Đặc biệt, cả 5 người đều nghiện trò game bắn cá dưới hình thức biến tướng ăn thua bằng tiền.
Để có tiền tiêu xài và chơi game, năm đối tượng bàn bạc rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Và các tuyến đường ở phường 10, phường 11, quận 6 thường vắng người qua lại là khu vực bọn chúng chọn thường xuyên hoạt động.
Đến thời điểm bị bắt giữ, mỗi đối tượng từng thực hiện 6 đến 10 vụ cướp giật tài sản. Chạy xe em thấy ai bấm điện thoại thì em giật thôi, em lấy tiền cướp giật đó em mua đồ em tiêu xài với em thường.
Đem đi chơi bắn cá, ngày vốn cỡ tầm 2 đến 3 triệu.
Em có nhiệm vụ là đi theo sau để cản, thì thường thường đi là đi hai xe.
Nó đi chiếc em đi chiếc. Bây về mỗi lần được là nó cho em từ 200 tới 400.
Triệt xóa được băng nhóm cướp giật chuyên nghiệp là chiến công của lực lượng công an, quần chúng nhân dân quận 6.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương, đem lại sự bình yên cho người dân.
Qua đây, các bậc phụ huynh cũng cần quan tâm quản lý con em mình.
Tránh để các em ăn chơi lêu lỏng, nghiện game dẫn đến thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây hậu quả đáng tiếc cho gia đình và xã hội.